Theo Nghị định 42 của Chính phủ, từ mùng 1 tháng 4, tất cả các tàu cá có chiều dài trên 15 mét đều phải lắp thiết bị giám sát hành trình.
Đây là một trong các giải pháp chống khai thác bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Tuy nhiên, sau hơn một tháng, nghị định có hiệu lực, số tàu cá trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa lắp thiết bị vẫn còn rất thấp.
Dù biết rõ phương tiện của gia đình mình thuộc diện phải lắp đặt thiết bị giám sát hành trình từ ngày 1 tháng 4.
Nhưng cũng như phần lớn các chủ tàu cá khác, anh Ngô Văn Bảo ở phường Quảng Tiến, thành phố Sầm Sơn.
Vẫn đưa ra nhiều lý do để biện minh cho mình việc chậm trễ lắp đặt thiết bị giám sát hành trình. 24 mét lắp từ ngày. Thời gian thì anh em chia sẻ làm đấy, điều kiện cũng chưa có cái điều kiện cho nên anh em cũng từ từ là thư thư đã lắp. Thì anh em trong tàu chẳng hạn chúng tôi đi làm này, chẳng hạn anh em trong tàu mà chi ra chi trả một số tiền thì nó hơi nhiều, thì đôi lúc cũng đang hỏi ý kiến của anh em nữa.
Thành phố Sầm Sơn có 285 tàu cá buộc phải lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Tuy nhiên, tính từ khi nghị định có hiệu lực, chỉ mới có gần 30 chủ tàu thực hiện việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Ủy ban thành phố Sầm Sơn đã chỉ đạo các xã phường rà soát toàn bộ danh sách các phương tiện mà 15 mét trở lên trên địa bàn.
Tuyên truyền, vận động bà con có lộ trình để tiến hành lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Hiện tại tỉnh Thanh Hóa mới có 124 trên tổng số hơn 2.000 tàu cá có chiều dài trên 15 mét lắp mới thiết bị giám sát hành trình.
Phần lớn các chủ tàu không lắp thiết bị giám sát hành trình nêu lý do phát sinh nhiều chi phí.
Thực tế này đòi hỏi sự vào cuộc trách nhiệm, tích cực hơn từ các ngành chức năng trong triển khai thực hiện chính sách của nhà nước.